Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, sáng nay ngày 2 tháng 10, Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương thảo luận cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội, tài chính, ngân sách nhà nước năm 2015.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, tài chính, ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm hai nghìn.
Quy định về trách nhiệm nêu gương cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Xem xét một số vấn đề về công tác cán bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Trước khi tiến hành phiên họp, Trung ương đã dành một phút mặc niệm, tưởng niệm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Và Chủ tịch nước Trần Đại Quang vừa từ trần.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Hội nghị diễn ra đúng vào thời điểm giữa nhiệm kỳ khóa 12. Năm.
Năm 2018 là năm bản lề có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và là năm khởi đầu cho việc chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Nội dung của hội nghị lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến việc lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng trong sạch.
Vững mạnh do Đại hội 12 đã đề ra và chuẩn bị cho việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư lưu ý gợi mở thêm một số khía cạnh liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị.
Đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận.
Cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án, dự thảo các nghị quyết, kết luận của Trung ương.
Và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Về tình hình kinh tế xã hội, Tổng Bí thư đề nghị các đồng chí Trung ương căn cứ vào thực tế tình hình đất nước.
Và nơi công tác, đánh giá khách quan, toàn diện, chỉ rõ những kết quả, thành tích đã đạt được.
Những hạn chế yếu kém còn tồn tại, tìm ra nguyên nhân và biện pháp khắc phục.
Đồng thời phân tích, dự báo các khả năng có thể xảy ra trong thời gian tới.
Phân tích dự báo các khả năng có thể xảy ra trong thời gian tới.
Nhất là những thời cơ thuận lợi cần nắm bắt, những khó khăn thách thức phải nỗ lực vượt qua.
Từ đó xác định mục tiêu tổng quát, dự kiến các chỉ tiêu, nhiệm vụ chủ yếu quan trọng nhất.
Và các chính sách, biện pháp có tính đột phá khả thi cao.
Bảo đảm hoàn thành thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ của năm 2020.
Và các năm tiếp theo cũng như cả nhiệm kỳ của khóa 12.
Cố gắng tìm ra các chính sách, biện pháp đột phá, khả thi.
Phù hợp với những diễn biến mới.
Của tình hình thế giới và khu vực, nhất là tình trạng căng thẳng và xung đột thương mại giữa các nước lớn.
Những diễn biến phức tạp của thị trường tài chính tiền tệ và giá dầu thô thế giới.
Khắc phục những hạn chế yếu kém mà các báo cáo của Ban cán sự Đảng Chính phủ đã chỉ ra.
Như việc thực hiện ba đột phá chiến lược, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng còn gặp nhiều khó khăn.
Việc đầu tư xây dựng các công trình trọng điểm quốc gia và giải ngân vốn đầu tư công còn chậm.
Tăng trưởng xuất khẩu vẫn chưa chủ yếu dựa vào khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Tính độc lập tự chủ của nền kinh tế chưa cao.
Kinh tế vĩ mô vẫn chưa thực sự vững chắc.
Nguồn lực để thực hiện chính sách văn hóa xã hội còn hạn chế.
Một số chính sách chậm được ban hành hoặc chưa được bổ sung tổ chức thực hiện tốt.
Chênh lệch giàu nghèo giữa các vùng miền và các tầng lớp nhân dân còn lớn và có xu hướng gia tăng.
Còn tồn tại nhiều vấn đề về xã hội bức xúc, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Nhất là trong lĩnh vực y tế, giáo dục, xây dựng con người, quản lý bảo vệ tài nguyên môi trường.
Tiếp đó, Trung ương nghe tờ trình của Bộ Chính trị về báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10.
Về chiến lược biển Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Gợi mở những vấn đề cần tập trung thảo luận, Tổng Bí thư đề nghị làm rõ nguyên nhân dẫn đến một số chỉ tiêu phát triển kinh tế biển.
Và ven biển khó đạt được vào năm hai nghìn hai mươi.
Một số ngành, lĩnh vực kinh tế biển được xác định ưu tiên đầu tư nhưng phát triển chậm, chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế.
Đầu tư phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng ven biển, nhất là hệ thống cảng biển và mạng lưới giao thông kết nối còn dàn trải.
Kém hiệu quả, chưa đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.
Quy hoạch các khu vực ven biển và một số ngành, lĩnh vực còn nhiều bất cập, nguy cơ ô nhiễm môi trường biển, đảo vẫn lớn.
Biến đổi khí hậu, nước biển dâng diễn biến phức tạp và có tác động tiêu cực ngày càng rõ nét, quản lý nhà nước về biển, đảo.
Về công tác xây dựng Đảng, Tổng Bí thư nêu rõ, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã có nhiều chủ trương.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Gần đây nhất là quy định số 47 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 về những điều đảng viên không được làm.
Quy định số 101 của Ban Bí thư khóa 11 về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Quy định số 55 của Bộ Chính trị khóa 12 về một số việc cần làm ngay để tăng cường vai trò nêu gương của cán bộ đảng viên.
Và nội dung này đã được đề cập ở nhiều nghị quyết, chỉ thị, quy định khác của Đảng.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, để khắc phục tình trạng nêu trên, Bộ Chính trị đã thống nhất rất cao kiến nghị Ban Chấp hành Trung ương xem xét.
Ban hành một quy định mới về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Dự thảo quy định nêu 9 nội dung yêu cầu từng đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng phải gương mẫu đi đầu thực hiện.
Và 9 nội dung phải nghiêm khắc với bản thân và kiên quyết chống.
Tại hội nghị này, Bộ Chính trị trình Trung ương dự kiến thành lập 5 tiểu ban.
Tiểu ban văn kiện, tiểu ban kinh tế xã hội, tiểu ban điều lệ đảng, tiểu ban nhân sự và tiểu ban tổ chức phục vụ đại hội.
Các tiểu ban có nhiệm vụ chuẩn bị báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh bổ sung năm 2011 và báo cáo chính trị.
Báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm và báo cáo kinh tế xã hội 5 năm.
Báo cáo về công tác xây dựng Đảng 5 năm và báo cáo tổng kết việc thực hiện điều lệ Đảng và bổ sung, sửa đổi điều lệ Đảng nếu có và báo cáo công tác nhân sự.